Trong khi đó tại Hà Nội, trong vòng 6 tiếng tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay đã ghi nhận 50 ca mắc mới, trong đó có 35 ca tại cộng đồng.
Đáng chú ý có thêm 23 trường hợp ở ổ dịch Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy là cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư là 2.731 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.389 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.342 ca.
Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay, kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ huy trưởng chống dịch COVID-19 thành phố nhấn mạnh đây là điểm nóng COVID-19 nguy cơ nhất thủ đô hiện nay, cần phải khẩn trương hạ nhiệt ngay.
Sau khi đi kiểm tra việc thực hiện giãn cách trong khu phong tỏa tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân.
Tại buổi làm việc với quận Thanh Xuân, đại diện.
Sở Y tế cho biết đã có 10 trên 11 phường của quận Thanh Xuân ghi nhận ca bệnh covid mười chín.
Riêng ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay đã ghi nhận 42 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Sở Y tế đề nghị quận Thanh Xuân tăng cường lực lượng, bố trí chốt trực ở các ngách trong các khu phong tỏa nói trên.
Thành lập ít nhất 15 tổ giám sát covid mười chín để thực hiện kiểm soát.
Kịp thời lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần để nhanh chóng phát hiện hết các f.
Theo lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC.
Hà Nội, qua đánh giá sơ bộ, ở vùng lân cận nơi phát sinh ca bệnh trong ổ dịch ở Thanh Xuân Trung.
Có thể nguồn lây là từ người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Trên cơ sở đó, CDC Hà Nội đề xuất xét nghiệm toàn bộ tiểu thương ở chợ đêm ngã tư Sở để sàng lọc nguy cơ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh yêu cầu quận Thanh Xuân tuân thủ các phương châm.
Nguyên tắc thành phố đã đặt ra, nhất là cần tăng cường giám sát chặt khu phong tỏa.
Từ đó, đồng chí Chu Ngọc Anh yêu cầu thiết lập chốt ở đúng vùng trọng điểm.
Khóa cứng vùng lõi trong ổ dịch kết hợp với phát huy vai trò tự quản của nhân dân.
Huy động đoàn thể tham gia, tính toán phương án an toàn cho người cao tuổi tham gia giám sát cộng đồng.
Chính quyền các cấp cũng lưu ý người trong các khu tập thể ở địa bàn quận Thanh Xuân.
Ai ở đâu ở đó để phục vụ công tác truy vết nhanh chóng.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Công an thị xã Giá Rai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm, sinh năm 1990.
Trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Đóng trên địa bàn khóm 4 phường 1 thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích, nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Thơm đã dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác tại chốt đã nhanh chóng khống chế, đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.

Cho người dân để tiếp tục lưu thông. Trong sáng nay, các chốt kiểm soát trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra giấy đi đường của người dân theo mẫu mới do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố cấp.
Đối với những trường hợp được phép đi lại trong thời gian siết chặt giãn cách xã hội.
Theo ghi nhận, nhiều người chưa kịp đổi mẫu giấy đi đường mới.
Nhưng lực lượng công an đã tạo điều kiện để người dân đi lại thuận tiện.
Tuy nhiên, phải bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Đây là giấy cũ của ngày hôm qua, thì lực lượng chức năng trên đường thì vẫn tạo điều kiện cho tôi đi qua.
Để tôi đi vào cơ quan để làm việc.
Hầu như người ta ở nhà không à, ra ngoài đường hình như những người có công việc có được phép mới đi.
Còn không người ta hình như ở nhà hết.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm.
Sau 2 ngày áp dụng siết chặt giãn cách xã hội theo tiêu chí ai ở đâu ở yên đó.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã kiểm soát hơn 67.600 trường hợp ra đường.
Trong đó, công an đã lập biên bản 760 trường hợp vi phạm, tạm giữ.

Hiện nay, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã quy định 17 nhóm đối tượng được ra đường.
Toàn bộ nhóm này sẽ sử dụng giấy đi đường mẫu mới do phòng cảnh sát giao thông.
Hoặc công an quận quyện tp Thủ Đức, phường xã thị trấn in.
Và ký cấp giấy dựa trên đề xuất của các đầu mối sở ngành quận quyện. Kính thưa quý vị.
Nhằm đảm bảo hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 tại tp hcm.
Đang đẩy nhanh tập trung thực hiện công tác quản lý người xin ăn.
Người sinh sống nơi công cộng, không có nơi cư trú ổn định.
Chính quyền cũng sẽ tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho những người này.
Triển khai kế hoạch này, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, Ủy ban Nhân dân 21 quận huyện.
Sẽ phải tăng cường công tác kiểm tra, rà soát khắp địa bàn để kịp thời phát hiện.
Và giải quyết các trường hợp sinh năng, sinh sống nơi công cộng.
Đặc biệt các đối tượng là người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em.
Nhằm bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe và tính mạng của người dân.
Các địa phương sẽ phải thực hiện xét nghiệm sàng lọc covid mười chín để kịp thời xử lý ngăn chặn dịch lây lan.
Trong đó đã bóc tách được nhiều trường hợp dương tính với Covid 19 để đưa đi cách ly tập trung.
Thu dung để chữa bệnh cho các trường hợp này để tránh cái tình trạng lây lan qua những trường hợp khác. Cái thời gian dịch bệnh thì rất nhiều bà con là có thể là từ cái chỗ mà họ thuê nhà đó rồi không có cái điều kiện về nhà ở.
Chủ nhà lấy lại nhà thì họ bắt đầu là họ ra đường.
Và khi họ ra đường như vậy đó.
Thì quá trình anh em đi làm thì mới phát hiện là nhiều trường hợp sống ngoài đường như vậy thì họ là dương tính.
Khi mà mình test nhanh á, mình thấy dương tính.
Và cái chủ trương đầu tiên thì mình thấy là bà con mà để cho bà con sống cơ nhở ở bên ngoài.
Cái việc đầu tiên là mình thấy là cái đời sống của người ta là không.
Trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhỡ thì cái quan điểm đó là thấy là nó không có được.
Tại quận 3, lực lượng công an cũng đã tuần tra khép kín địa bàn để vận động đưa những người sống lang thang.
Về trung tâm an sinh xã hội để lo ăn uống, chăm sóc sức khỏe, tránh được nguy cơ lây lan dịch bệnh từ những người này.
Mình chịu khó ở đây chút xíu để người ta đưa thêm một số người vào hoàn cảnh khó khăn nữa.
Người ta đưa về đây rồi mà sẽ đưa mình đến cái trung tâm bảo trợ đó, người ta đưa mình vô đó ở.
Cũng có chỗ ăn chỗ ở chứ không phải ngủ ngoài đường nữa.
Nha. Hai chú ha.
Tối tối đi.
Tại vì chú ngồi đây xíu đi ha, đó hồi ủy ban ta sẽ có đồ ăn cho mình.
Nha. Rồi chịu khó chút nha.
Tại vì dịch không có việc làm, không có hàng, tại vì đóng tiền ở, tiền trọ với tiền gửi xe nữa là.
Không tiền không đủ ăn 3 tháng rồi em lấy xe ra ngoài đường.
Rồi ăn uống thì sao?
Ăn uống ở trong cái tiệm chỗ chở hàng đó là ăn vô trong đó là ăn uống với thằng đó.
Rồi ra chỗ đó nằm ngủ.
Thì mới vô đây được đâu mới mới một tháng à.
Rồi đó chờ giờ xin người ta nhận những người trẻ không à.
Người già ta đâu có rành.
Giờ phải chờ giờ phải hết cái dịch rồi giờ mới về được buôn mê thuộc.
Rồi mới đang ngồi ở ngoài đường tới bắt luôn vợ, bắt luôn sáng giờ.
Bên cạnh xét nghiệm Covid 19, lực lượng công an cũng sẽ thực hiện kiểm tra nhanh.
Với các chất ma túy, những người không có nơi cư trú rõ ràng để kịp thời xử lý.
Tiến hành test ma túy. Nếu người nghiện ma túy sống lang thang thì công an quận sẽ lập hồ sơ đưa lên trường thanh thiếu niên 2 ở Củ Chi.
Nếu người nghiện ma túy mà dương tính với Covid thì theo chỉ đạo của Ủy ban nhân phố và sở động.
Thì sẽ đưa lên trung tâm cai nghiện ma túy Bình Triệu để cai nghiện ma túy và chữa Covid luôn.
Trong những ngày tới, chính quyền tp hcm cũng sẽ tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19.
Cho những người sống lang thang cơ nhở.
Để sớm đạt được miễn dịch cộng đồng.